www.ecosis.gov.vn. Đối với các lô hàng xuất khẩu có trị giá trên 6.000 euro, nhà xuất khẩu phải có CO mẫu EUR1 do cơ quan tổ chức được Bộ Công Thương ủy quyền cấp.
Đối với hàng hóa xuất khẩu sang Vương quốc Anh, các thương nhân xuất khẩu chỉ kê khai CO mẫu EUR1 hoặc phát hành chứng từ tự chứng nhận xuất xứ đến hết ngày 31 tháng 12.
Bộ Xây dựng đề xuất trong thời gian tới, chủ đầu tư phải mở tài khoản chuyên dùng để nhận tiền bảo trì chung cư từ cư dân.
Nhằm chấm dứt những tranh cãi xung quanh 2% phí bảo trì chung cư vừa qua.
Bộ Xây dựng đã đề xuất thay vì người dân phải nộp khoản tiền này cho chủ đầu tư.
Chủ đầu tư phải mở một tài khoản vốn chuyên dùng có kỳ hạn tại một tổ chức tín dụng đang hoạt động tại Việt Nam.
Để nhận tiền bảo trì do người mua, thuê mua và chính chủ đầu tư nộp theo quy định.
Theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, giá xuất khẩu sắn và các sản phẩm sắn tăng cao do nguồn cung khan hiếm và nhu cầu hỏi mua của Trung Quốc tăng cao.
Tính đến hết tháng 7, xuất khẩu sắn và sản phẩm sắn ước đạt 190.000 tấn, đưa khối lượng xuất khẩu 7 tháng đầu năm ước đạt 1,6 triệu tấn.
Với giá trị 542 triệu đô la Mỹ, tăng cả về khối lượng và giá trị so với cùng kỳ năm trước.
Trung Quốc vẫn là thị trường xuất khẩu chủ lực trong thời gian qua.
Đáng chú ý, xuất khẩu sắn lát ghi nhận sự tăng bật trở lại khi nhu cầu hỏi mua từ Trung Quốc tăng cao.
Dự báo giá sắn lát và tinh bột sắn qua kênh biên mậu đều sẽ tăng do nhu cầu mua từ Trung Quốc nhiều hơn trong bối cảnh tồn kho nội địa đạt thấp.
Tính đến ngày 5 tháng 8, toàn thành phố đã có trên 112.000 doanh nghiệp, tổ chức đăng ký áp dụng hóa đơn điện tử, đạt tỷ lệ trên 80%.
Theo Cục Thuế Hà Nội, để bảo đảm 100% doanh nghiệp áp dụng hóa đơn điện tử trước ngày 30 tháng 9.
Theo chỉ đạo của lãnh đạo thành phố Hà Nội còn rất nhiều khó khăn.
Bên cạnh việc tuyên truyền phổ biến về lợi ích của hóa đơn điện tử.
Cục Thuế đã phối hợp tích cực với các tổ chức trung gian.
Cung cấp dịch vụ hóa đơn điện tử để hỗ trợ cho các tổ chức doanh nghiệp trong quá trình đăng ký sử dụng.
Bộ Công Thương đang dự thảo quyết định cơ cấu biểu giá bán lẻ điện của chính phủ.
Hai phương án biểu giá bán lẻ điện sinh hoạt được đưa ra lấy ý kiến.
Khách hàng được quyền chọn áp dụng giá sinh hoạt theo một trong hai cách trên.
Ở phương án 1, biểu giá lũy tiến 5 bậc có tỷ lệ thấp nhất bằng 90% giá bán lẻ điện bình quân cho kWh 0 đến 100.
Và cao nhất là 274% giá bán lẻ điện bình quân với kwh từ 701 trở lên.
Còn điện một giá tương ứng khoảng 2.703 đồng một kwh chưa bao gồm thuế VAT.
Ở phương án 2, giá bán lẻ điện sinh hoạt 5 bậc có tỷ lệ thấp nhất bằng 90% giá bán lẻ điện bình quân cho 0 đến 100 kWh.
Và cao nhất 185% giá bán lẻ điện bình quân từ 701 kwh trở lên.
Còn điện một giá là khoảng 2.890 đồng một kwh chưa gồm thuế VAT.
BIDV vừa tổ chức lễ phát động chuyển đổi số nền khách hàng.
Với chủ đề BIDV DigiUp, thay đổi để dẫn đầu.
Đây là một bước đi mạnh mẽ của BIDV trong nỗ lực chuyển đổi số hoạt động ngân hàng nhằm nâng cao trải nghiệm cho khách hàng.
Tăng cường chất lượng vận hành, năng lực phục vụ, tạo ra nhiều sản phẩm, dịch vụ tiện ích, tăng cường an toàn bảo mật và giảm thiểu chi phí.
Hiện BIDV đã kết nối với hầu hết các công ty fintech.
Gần 1.000 nhà cung cấp dịch vụ để đưa ra thị trường hơn 1.600 dịch vụ thanh toán và chi tiêu cho khách hàng.
Đặc biệt trong khuôn khổ lễ phát động, BIDV đã xây dựng các khu vực trải nghiệm công nghệ số cho khách hàng với tương tác trực quan, sinh động.
Thưa quý vị và các bạn.
Nhịp sống kinh tế sẽ đem đến những thông tin kinh tế thị trường mới nhất trong 5 phút của chương trình.
Chương trình phát sóng lúc 20 h 15 các ngày trong tuần, từ thứ hai đến thứ sáu.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.